Một nữ phụ huynh lợi dụng sự sơ hở của giáo viên đã ra tay trộm cắp tài sản ngay trong trường học.
Vụ việc trên xảy ra tại trường Nguyễn Thị Minh Khai, phân hiệu 2, thuộc địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng thực hiện hành vi trên là Trần Thị Mỹ Duyên sinh năm 1987, trú tại xã Yabông, huyện Krông Anna.
Trong một lần đưa con đến trường, khi đi ngang qua một lớp học, thấy cặp của cô giáo Nguyễn Thị Minh Chuyên.
Để trên bàn không có người trông coi nên Duyên đã thò tay qua cửa sổ lục cặp lấy trộm một chiếc ví.
Bên trong có 1.900.000 đồng, một điện thoại di động và một số tài sản khác.
Hiện công an huyện Krong Anna đã khởi tố đối tượng Trần Thị Mỹ Duyên về hành vi trộm cắp tài sản.